Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Yến Nhi, sinh năm 1981, ngụ tại xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán người.
Cuối tháng 11 năm 2021, Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu nhận được đơn tố giác của một người dân.
Ngụ thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, về việc gia đình có cháu gái làm thuê cho Yến Nhi.
Với số tiền 20 triệu đồng.
Sau đó Nguyễn Thị Ý Nhi tiếp tục bán cháu cho một đối tượng khác ngụ huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Với số tiền 60 triệu đồng.
Khi gia đình liên hệ thì các đối tượng yêu cầu tiền chuộc là 110 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.